Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá một đường dây lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua mạng internet quy mô rất lớn, lên đến gần 120 tỷ đồng. Cầm đầu đường dây này là Lê Anh Tuấn, sinh năm 1989, trú tại tỉnh Quảng Trị. Tuấn đã từng tốt nghiệp một trường đại học đào tạo về công nghệ thông tin tại Đà Nẵng.
Thay vì lựa chọn một công việc đàng hoàng, đối tượng lại sử dụng những kiến thức học được để tạo một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng internet.
Để thực hiện ý định phạm tội của mình, Tuấn cấu kết với Nguyễn Tuấn Dũng, sinh năm 1994, trú tại huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Nguyễn Ngọc Thành, sinh năm 1989, trú tại tỉnh Quảng Trị, thuê trọ tại số nhà 29/48 đường Ngự Bình, phường An Cựu, thành phố Huế để hoạt động.
Bọn em làm là thường mua các sim rác, sau đó đăng ký các cái Facebook ảo, từ các Facebook ảo sau đó lên các cái hội nhóm group, tham gia vào các hội nhóm để hỏi mua hàng ở các chủ shop bán hàng.
Khi mà người ta.
Gửi nhận được đường link mà người ai tin thì người ta sẽ kích vào đường link đó, sau đó người ta sẽ đăng nhập tài khoản ngân hàng của họ vào.
Thì khi mà họ đăng nhập được tài khoản ngân hàng của người ta vào thì bên mail của bọn em sẽ được nhận được cái phần thông tin đăng nhập của chủ shop.
Thì bên em sẽ tiến hành dùng máy điện thoại và đăng nhập vào tài khoản ngân hàng của họ.
Rồi chuyển số tiền trong tài khoản của họ sang một cái tài khoản ảo mà bên em đã chuẩn bị sẵn trước.
Sẽ chia nhỏ số tiền ra các tài khoản.
Sau đó đi rút ở các trụ ATM.
Để vận hành đường dây phạm tội của mình, đối tượng Lê Anh Tuấn phân công nhiệm vụ cho hai chân rết Dũng, Thành.
Chịu trách nhiệm lập nhiều Facebook ảo có độ tin cậy cao, lên mạng vào các diễn đàn, hội nhóm.
tìm kiếm thông tin của những người bán hàng online, nhắn tin trò chuyện mua hàng và rút tiền.
Riêng Tuấn trực tiếp thiết kế tạo ra nhiều website giả mạo ngân hàng.
Website giả mạo dịch vụ chuyển tiền trung gian từ nước ngoài về Việt Nam như.
Sau khi tìm kiếm được con mồi, các đối tượng sẽ chủ động đề nghị thanh toán trước qua ngân hàng để chiếm lòng tin.
Lấy lý do đang ở nước ngoài nên phải chuyển tiền qua các dịch vụ trung gian như MoneyGram hay Western Union.
Các đối tượng yêu cầu bị hại truy cập vào website do đối tượng cung cấp.
nhập thông tin user, mật khẩu, mã OTP để làm thủ tục nhận tiền.
Ngay khi bị hại tiến hành nhập mã OTP trên giao diện thì các mã này sẽ được gửi qua địa chỉ email do Tuấn quản lý.
Ngoài ra, các đối tượng còn sử dụng các thiết bị chỉnh âm thanh để điều chỉnh giọng nói.
Giả danh nhân viên của dịch vụ chuyển tiền trung gian hoặc ngân hàng và gọi cho nạn nhân bằng sim giác để liên lạc với nạn nhân lấy thông tin.
Ngay khi có đủ thông tin của nạn nhân, Tuấn sẽ sử dụng thông tin này đăng nhập vào website ngân hàng thật của ngân hàng.
Để thực hiện lệnh chuyển toàn bộ số tiền trong tài khoản của nạn nhân đến tài khoản của đối tượng.
Mỗi vụ lừa đảo chót lọt, đối tượng cầm đầu Lê Anh Tuấn sẽ trả công cho Dũng và Thành từ 10 đến 50% số tiền lấy được.
Với thủ đoạn này, từ tháng 10 năm 2019 đến nay, đường dây này đã lừa đảo hơn 300 nạn nhân từ nhiều tỉnh thành trong cả nước, chiếm đoạt hơn 107 tỷ đồng.
Đối tượng hướng đến của loại tội phạm này thường là các chủ shop bán hàng online, lợi dụng sự chủ quan, tâm lý muốn bán được hàng.
Các đối tượng giả vờ liên hệ đặt hàng, mua hàng rồi lấy lý do sống tại nước ngoài để gửi.

Sau nhiều năm làm ăn tại Quảng Ninh, đến gần đây mới về Hải Phòng thì bị thương ở vùng mặt do trúng đạn. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy gần 100 bình bóng cười và hơn 1.000 sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Trong đợt này, các cơ quan chức năng của thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành tiêu hủy hơn 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, gần 400 gói shisha và thương hiệu shisha, 100 hộp Bominic, gần 300 sản phẩm đồ chơi nhựa các loại.
Ngoài ra còn tiến hành tiêu hủy 89 bình bóng cười và 986 vỏ bóng cao su để chứa khí bóng cười và 3 kg pháo lậu.
Số tăng vật bị tiêu hủy trong đợt này là những sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mà các đơn vị thuộc công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện bắt giữ trong thời gian vừa qua.
Hai tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh và xã Thanh Bình, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị lực lượng công an triệt xóa. Chi tiết các vụ việc có trong cụm tin vắn sau.
Tại vườn cao su thuộc ấp Tân Đông 1, xã Tân Lập.
Công an huyện Tân Biên phối hợp với các đơn vị liên quan bắt quả tăng 15 đối tượng.
Đang tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền. Tăng vật thu giữ 5 hộp xí ngầu, một đĩa sứ.
Trên 57 triệu đồng, 12 điện thoại di động, 11 xe mô tô cùng nhiều vật dụng liên quan khác.
Điểm lắc tài xỉu này do Trần Văn Thanh, chú ấp Bến Rộng, xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu đứng ra tổ chức.
Hàng ngày, sòng lắc tài xỉu này thu hút từ 15 đến 20 người đến chơi bạc.
Còn tại hộ ông Lê Văn Đông ở ấp Thái Bình, xã Thanh Bình, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Vũng Liêm và Công an xã Thanh Bình.
Đã bắt quả tang 13 đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ trên chiếu bạc một bộ tài xỉu, 14 điện thoại di động, 14 xe mô tô.
Cùng số tiền khoảng 22 triệu đồng. Hiện các đối tượng trên đã được đưa về công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Để tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tiến Huy, sinh ngày 22 tháng 5 năm 1993, quê quán huyện.
Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang về tội tham mô tài sản, nơi cư trú và chỗ ở trước khi trốn, tổ 15.
Phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên. Đặc điểm nhận dạng: cao 1m70, sống mũi thẳng.
Và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau đầu lông mày phải. Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Duy Bang.
Sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 11/15/71.
Từ, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Lê Thị Thúy, sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 2, xã Xuân Thắng, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã.
Của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé